Từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, Hiệp định Thương mại Hàng hóa ASEAN chính thức được thực hiện.
Tất cả các hạn ngạch và thuế xuất khẩu nhập khẩu đường sẽ bị bãi bỏ hoàn toàn.
Ngành mía đường nước ta có khả năng lớn phải đương đầu với việc cạnh tranh gay gắt với các doanh nghiệp mía đường khác.
Khi mà nguồn đường từ các nước được mua bán một cách tự do trên thị trường.
Thời gian qua, người nông dân và doanh nghiệp sản xuất đường đang đối mặt với nhiều khó khăn do giá đường trên thị trường giảm.
Các nhà máy đường chỉ mua mía nguyên liệu với số lượng hạn chế và sản xuất cầm chừng.
Ngoài ra, lượng đường tồn kho dư cung tại nước ta luôn ở mức cao từ 400.000 tấn đến 600.000 tấn một năm.
Ngành mía đường đã luôn chịu áp lực cạnh tranh với đường nhập khẩu từ Lào, Thái Lan.
Với giá bán buôn rẻ hơn đường Việt Nam từ 2.000 đồng đến 3.000 đồng một kg.
Thực tế thì cái diện tích gọi là diện tích trồng mía đó thì giảm rất là nhiều.
Và hiện nay đó thì nếu theo tính toán của địa phương đó.
Thì đối với Trà Vinh chúng tôi đó.
Chúng tôi thấy rằng là cứ mỗi một hecta hiện nay đó.
Thì với cái chi phí bỏ ra.
Thì nếu như bà con đầu tư đó.
Thì bình quân là bà con có thể bị lỗ đến khoảng 40 triệu.
Tình trạng nhập lậu đường mà chưa có kiểm soát được.
Thì tôi cho rằng đây cũng là một cái nguyên nhân ảnh hưởng.
Mà gián tiếp đến cái vấn đề mà khó khăn ngành đường hiện nay.
Chính sách của nhà nước về vấn đề dồn điền ghép thửa.
Để mà làm cánh đồng lớn là rất khó.
Mà chúng tôi đã cùng.
Làm việc với các tỉnh, đặc biệt là tỉnh Kon Tum.
Người ta rất quyết liệt cái này.
Nhưng mà có hộ đồng ý làm, có hộ không đồng ý làm.
Hầu hết các quốc gia xuất khẩu đường đều có những chính sách can thiệp để giá đường thấp.
Khiến các doanh nghiệp trong ngành mía đường nước ta đứng trước nhiều thách thức.
Tại tọa đàm "Làm gì để ngành mía đường vượt bẫy hội nhập?"
Các đại biểu đã đưa ra những giải pháp giúp ngành mía đường Việt Nam gỡ khó.
Cái sự trợ cấp mà gần nhất ngay lập tức.
Mà tất cả các doanh nghiệp mía đường và nông dân Việt Nam cần là cố gắng kiểm soát được.
Cái đường nhập lậu để cái giá đường nó trở về một cái mức vừa phải.
Hỗ trợ tiếp các những cái nghiên cứu để mà có thể qua những nghiên cứu đấy.
Có những cái số liệu cụ thể để chúng ta có cơ sở cứ áp dụng các cái biện pháp phòng vệ thương mại.
Việc thực thi hiệp định Atiga đặt ra yêu cầu đối với các doanh nghiệp trong công tác quản trị.
Chính phủ cũng cần có những chính sách hợp lý.
Thị trường công bằng để ngành mía đường nước ta có thể tồn tại và phát triển.